Xây dựng, công nhận và tạo điều kiện để các làng nghề nông thôn phát triển đã và đang được tỉnh Phú Thọ quan tâm chỉ đạo thực hiện.
Nhằm phát triển đa dạng sản xuất hàng hóa, nâng cao thu nhập ổn định, bền vững cho người dân nông thôn.
Tuy nhiên hiện nay các làng nghề trên địa bàn tỉnh Phú Thọ vẫn còn gặp nhiều khó khăn cần được tháo gỡ.
Nằm bên đê hữu dòng sông Thao, làng nón xã Sơn Nga, huyện Cẩm Khê, Phú Thọ, vốn đã rất nổi tiếng từ lâu với những sản phẩm nón lá thanh tú, bình dị, bền đẹp.
Tuy là nghề phụ, nhưng nghề làm nón ở Sơn Nga đã đem lại thu nhập ổn định cho người dân nơi đây.
Nói chung chứ kể cả tuổi già đến các cháu là mỗi ngày chúng tôi có thể làm được hai chiếc nón và mỗi chiếc nón này giá thành có thể là 25 đến 30 nghìn. Ở Phú Thọ, nhiều làng nghề truyền thống đến nay vẫn tiếp tục phát triển.
Xã Hoàng Xá, huyện Thanh Thủy là nơi có làng nghề đan lát Ba Đông nổi tiếng từ lâu đời.
Mặc dù thu nhập chưa được cao.
Nhưng hiện nay, cùng với công việc đồng áng, bà con vẫn tiếp tục duy trì và phát triển nghề truyền thống. Em làm đến bây giờ luôn thì ngày xưa thì đa số là làm cái chúm đánh tôm. Thế đến bây giờ là có cái lờ đánh cua xe, nhà em thì bố mẹ em làm là vừa vừa lờ cá lại vừa lờ tôm lại vừa cua xe. Ở đây thì cái làng nghề đan lát Ba Đông thì chúng tôi có hơn 500 hộ. Thế và làm cái nghề này thì bà con chủ yếu.
Là những cái lúc nông nhàn và một số gia đình là cũng làm chính về cái nghề này.
Thế bình quân mà thu nhập thì có thể từ 3 triệu đến 3 triệu rưỡi một lao động.
Để đưa các làng nghề truyền thống thoát khỏi tình trạng khó khăn.
Các địa phương đã xây dựng chiến lược phát triển bền vững cho các làng nghề.
Đồng thời gắn phát triển làng nghề với khai thác tiềm năng du lịch.
Đó là một tín hiệu vui trong bối cảnh nhiều làng nghề ngày càng có nguy cơ mai một.
Mong rằng trong thời gian tới.
Nhà nước cần tập trung đầu tư hạ tầng từ các nguồn vốn khác nhau.
Nhằm khai thác có hiệu quả kinh tế du lịch tại các vùng có làng nghề truyền thống.
Để họ không chỉ sống được từ nghề mà có thể làm giàu được nhờ nghề.